Sau khi nhiều địa phương công bố hết dịch tả lợn châu Phi, giá thịt lợn bắt đầu tăng trở lại do nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Đây là tín hiệu vui cho ngành nông nghiệp cũng như là đối với những người chăn nuôi lợn.
Theo Bộ Công Thương, từ đầu tháng 4 năm 2019 đến nay, giá lợn hơi có dấu hiệu tăng trở lại tại nhiều địa phương.
Với mức tăng giá từ 3 đồng đến 6 đồng một kg lên phổ biến trong khoảng 39 đến 45 đồng một kg.
So với cuối tháng 3 năm 2019, giá lợn tại nhiều tỉnh thành tăng từ 3.000 đồng đến 6.000 đồng một kg.
Lên phổ biến trong khoảng 39 đồng đến 45 đồng một kg.
Tại địa phương nhiễm dịch có giá thấp hơn khoảng 34 đến 38 đồng một kg.
Khu vực miền Bắc giá lợn hơi giao động từ 39 đến 46 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Trung, Tây Nguyên phổ biến từ 38 đến 43 đồng một kg.
Giá lợn hơi thương lái thu mua tại các khu vực chăn nuôi trọng điểm phía Nam hiện cao nhất cả.
Nước với mức trung bình từ 43 đến 49 đồng một kg.
Cùng với giá thịt lợn hơi tăng, sức mua mặt hàng này tại các siêu thị cũng tăng mạnh.
Việc giá lợn hơi tăng dần và ổn định đang là động lực giúp cho người chăn nuôi phấn khởi.
Chuẩn bị tái đàn phục vụ nhu cầu của thị trường.